Chiều ngày 26 tháng 10, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh họp báo cung cấp tình hình kinh tế xã hội.
Và công tác phòng chống dịch trên địa bàn thành phố.
Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Bùi Hòa An đã thông tin về tiến độ, tình hình kiểm tra.
Việc chấp hành quy định về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng ô tô.
Đối với công ty Thành Bưởi.
Tại buổi họp báo, ông Bùi Hòa An cho biết lúc 14 h ngày 26 tháng 10.
Thành phố Hồ Chí Minh có đoàn kiểm tra, thông báo kết luận kiểm tra đối với công ty Thành Bưởi.
Tại thanh tra sở với sự tham gia các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương.
Đây là công tác công bố kết luận kiểm tra.
Theo luật xử lý vi phạm hành chính, sau khi công bố kết luận, đối tượng được kiểm tra.
Có 5 ngày tiếp thu, giải trình các nội dung đoàn kiểm tra cho là sai.
Do đó để đúng luật, sau khi có phản hồi của đơn vị kinh doanh.
Sở Giao thông Vận tải sẽ thông tin kết luận kiểm tra đối với công ty Thành Bưởi vào tuần sau.
Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải khẳng định quan điểm của lãnh đạo thành phố.
Các cơ quan chức năng là thành phố không có chuyện bao che dung túng.
Cho các hoạt động vi phạm sai pháp luật dẫn tới những tai nạn thương tâm đau lòng như vừa rồi.